Ngày 12 tháng 1, không khí lạnh đã ảnh hưởng đến thời tiết khu vực Bắc Bộ.
Khu vực này tiếp tục có mưa kéo dài, trời rét.
Từ đêm nay nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 14 đến 16 độ C.
Vùng núi từ 12 đến 14 độ C.
Vùng núi cao có nơi dưới 12 độ C.
Vùng núi có rét đậm.
Hiện nay, không khí lạnh đã ảnh hưởng đến thời tiết khu vực Bắc Bộ.
Dự báo do ảnh hưởng của không khí lạnh tăng cường kết hợp với rãnh áp thấp trong đới gió Tây trên cao.
Ở Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ tiếp tục có mưa.
Mưa vừa, có nơi mưa to.
Gió đông bắc trong đất liền lại mạnh lên cấp 2, cấp 3.
Vùng ven biển cấp 3, cấp 4.
Từ ngày hôm nay, ở Vịnh Bắc Bộ và Bắc Biển Đông.
Gió đông bắc mạnh dần lên cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1.
Các tỉnh Bắc Bộ trời tiếp tục rét.
Từ đêm nay nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 14 đến 16 độ C.
Vùng núi từ 12 đến 14 độ C.
Vùng núi cao có nơi dưới 12 độ C.
vùng núi có rét đậm.
Hà Nội có mưa.
Trời tiếp tục rét với nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 14 đến 16 độ C.